Khoảng 17 h 30 phút chiều ngày hôm qua, hỏa hoạn đã xảy ra tại một cửa hàng bán ga thuộc xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Ngọn lửa đã lan sang dãy kho vải bên cạnh, bùng phát dữ dội.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ, đám cháy bùng phát dữ dội sang các điểm kho bên liền kề, tạo thành cuồng lửa lớn.
Ngay khi phát hiện lửa, khói, lực lượng chữa cháy tại chỗ đã triển khai khoanh vùng dập lửa.
Công an huyện Gia Lâm đã huy động tối đa lực lượng và đề nghị chi viện từ các đơn vị chức năng thuộc công an thành phố, Bộ Tư lệnh Thủ đô cùng các lực lượng chức năng khác chữa cháy.
Gần 22 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, bước đầu không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên xác định nhiều quần áo, vải và một số vật dụng của 9 hộ dân đã bị lửa thiêu rụi.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.